Các sở ban ngành của thành phố Hà Nội sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm giao thông và nạn đầu cơ tăng giá vé xe khách trái quy định nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và bảo đảm trật tự, an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5. Theo đó, liên ngành giao thông vận tải, công an thành phố chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông vận tải.
các sở ban ngành của thành phố hà nội sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm giao thông và nạn đầu cơ tăng giá vé xe khách trái quy định nhằm phục vụ nhằm phục vụ